các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Vừa phá thành công chuyên án ma túy, bắt một đối tượng, thu giữ 12.000 viên ma túy tổng hợp. Vào tối ngày 27 tháng 8, tổ công tác đã bắt quả tang Giàng A Tú, trú tại huyện Sốp Cộp của tỉnh Sơn La, đang có hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Trong quá trình bắt giữ, Giàng A Tú đã chống trả quyết liệt để tẩu thoát, nhưng tổ công tác đã áp sát, khống chế, bắt giữ thành công đối tượng, thu giữ 12.000 viên ma túy tổng hợp, một xe máy, một điện thoại di động.
Sau gần 5 giờ đồng hồ tập trung lực lượng truy xét, vào tối ngày 28 tháng 8.
Đội cảnh sát hình sự công an quận Liên Chiểu, thành phố Đà Nẵng đã bắt giữ nghi phạm có hành vi cướp giật điện thoại.
Đối tượng là Nguyễn Tâm Quy, trú tại huyện Hòa Vang, thành phố Đà Nẵng.
Vào chiều ngày 28 tháng 8, phát hiện một phụ nữ đang đứng nói chuyện điện thoại bên ngoài dãy trọ số 110, số 120 Nguyễn Lương Bằng.
Đối tượng đã phóng xe máy đến gần cướp giật lấy chiếc điện thoại iPhone của nạn nhân rồi tẩu thoát.
Sau 5 giờ truy tìm, đối tượng đã bị lực lượng công an bắt giữ khi đang trốn tại nơi trọ.
Băng qua đường sắt không quan sát thì một chiếc xe ô tô 5 chỗ đã bị tàu hỏa đâm văng xa.
May mắn 6 người trong xe đã thoát nạn.
Vụ việc xảy ra tại km số 101+400 tuyến đường sắt Bắc Nam, đoạn qua địa bàn xã Tam Thanh, huyện Vụ Bản của tỉnh Nam Định vào khoảng 18 h ngày hôm qua 28 tháng 8.
Thời điểm trên thì chiếc ô tô 5 chỗ nhãn hiệu Honda Civic do một phụ nữ khoảng 48 tuổi ở thành phố Nam Định cầm lái chạy trên quốc lộ 10.
Đã bất ngờ chuyển hướng băng qua đường ngang.
Do không quan sát biển cảnh báo nên khi đầu xe ô tô con vừa chạm đường ray đã bị tàu HSE 5 chạy hướng Hà Nội Sài Gòn đâm văng khỏi mốc giới hạn đường sắt.
Vụ tai nạn đã làm chiếc ô tô hư hỏng nặng, một người bị thương nhẹ.
Theo khung kế hoạch vào sáng ngày hôm nay 29 tháng 8, học sinh của 59 trên 63 tỉnh thành tựu trường năm học mới 2022-2023, Bắc Giang, Hà Tĩnh, Thanh Hóa, Thành phố Hồ Chí Minh.
Tiệu trường ngày 30 tháng 8.
Khung thời gian năm học mà các địa phương công bố được căn cứ vào khung kế hoạch thời gian năm học 2022-2023 mà Bộ Giáo dục và Đào tạo đã ban hành trước đó vào ngày 5 tháng 8.
Cụ thể, bậc học mầm non, phổ thông và giáo dục thường xuyên tựu trường sớm nhất trước một tuần so với ngày tổ chức khai giảng.
Riêng với lớp 1, tiệu trường sớm nhất trước 2 tuần so với ngày tổ chức khai giảng.
Các trường trên cả nước sẽ tổ chức khai giảng vào ngày 5 tháng 9.
Thông tin về truy nã tội phạm sẽ kết thúc bản tin nhanh lúc 9 giờ sáng của truyền hình Công an Nhân dân. Cảm ơn sự quan tâm theo dõi của quý vị.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Thưa quý vị và các bạn, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Phú Thọ đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Kim Tất Thắng, sinh năm 1980.
Hộ khẩu thường trú tại khu 3, phường Dữ Lâu, thành phố Việt Trì, tỉnh Phú Thọ.
Về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Cũng phạm tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản và phải nhận quyết định truy nã của Phòng An ninh điều tra Công an tỉnh Phú Thọ.
Là đối tượng Nguyễn Mạnh Cường, sinh năm 1981, hộ khẩu thường trú tại khu 1 xã Thạch Sơn, huyện Lâm Thao, tỉnh Phú Thọ.
Đối tượng này có sẹo chấm ở đầu lông mày trái.
Và đối tượng Nguyễn Thanh Tùng sinh năm 1990, hộ khẩu thường trú tại xã Bảo Thanh, huyện Phù Ninh, tỉnh Phú Thọ.
Bị công an huyện Phù Ninh, tỉnh Phú Thọ ra quyết định truy nã cũng về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Đối tượng này cao 1m70 và có nốt ruồi cách 1,5 cm dưới sau đuôi lông mày trái.
Dù với bất cứ tội danh nào, tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế quý vị nếu có thông tin về các đối tượng, hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Theo số máy đường dây nóng 69 234 5860 hoặc 6.

Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng.
Khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để đảm bảo an toàn.
Đó là điều quý vị cần hết sức lưu ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.